Những ngày qua, câu chuyện liên quan đến ông Minh Tuệ, người được nhiều người gọi là sư Minh Tuệ, đang nhận được nhiều sự chú ý của dư luận.
Ông Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, 43 tuổi, quê gốc ở huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Ông Minh Tuệ chưa bao giờ nhận mình là tu sĩ, cũng chưa bao giờ làm nghi thức xuất gia, thụ giới theo tôn quy nhà Phật ở bất kỳ ngôi chùa nào.
Ông giải thích cho hành trình khất thực của mình từ Bắc tới Nam và từ Nam tới Bắc của mình là nghe lời giảng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nên tu hạnh đầu đà.
Theo đó, tu hạnh đầu đà là thực hiện lối tu khổ hạnh, chấp nhận sự thiếu thốn và khó khăn trong đời sống vật chất.
Cụ thể là mặc áo vá, một ngày chỉ ăn một bữa, ngủ ngồi ngày vài tiếng, không nhận tiền cúng dường mà chỉ nhận đồ ăn đủ ăn, khước từ mọi tiện nghi.
Mới đây, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
đã gửi công văn đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh, thành phố.
Nêu thời gian qua trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hình ảnh về người đàn ông được gọi là Sư Minh Tuệ trong trang phục như tu sĩ Phật giáo.
Người này đi bộ từ Nam ra Bắc và ngược lại.
Trong văn bản ban hành vào ngày 16 tháng 5, Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định.
Người được mạng xã hội gọi là Sư Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không là nhân sự của bất kỳ ngôi chùa nào.
Cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sau khi văn bản trên được đưa ra đã gây xôn xao trong dư luận, thu về nhiều ý kiến trái chiều.
Nhiều người cho rằng ông Minh Tuệ có thể tu tại gia vẫn là theo Phật Pháp, không nên đưa ra thông cáo như vậy.
Trước ý kiến thắc mắc này, Thượng tọa Thích Đức Thiện đã lên tiếng về mục đích chính của thông cáo trên.
Cụ thể, Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn hướng dẫn, cổ vũ, khuyên tấn và tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho tăng ni Phật tử và mọi người trong xã hội bày tỏ niềm tin, thực hành pháp giáo, kính ngưỡng.
Phụng hành lời dạy của Đức Phật, tu tập các giáo môn của đạo Phật theo đúng chính pháp.
Giới luật pháp chế cũng như phải tuân thủ theo luật pháp của nhà nước.
Thượng tọa Thích Đức Thiện nhấn mạnh, giáo hội tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Cũng như quyền bày tỏ tín ngưỡng tôn giáo, thực hành lễ nghi tín ngưỡng tôn giáo của tất cả người dân.
Đồng thời, giáo hội có trách nhiệm xử lý các tổ chức cá nhân có những phát ngôn, thông tin.
Truyền thông có nội dung xuyên tạc, thiếu chính xác, thiếu khách quan liên quan đến Phật giáo và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tu tập hạnh đầu đà là một trong số các pháp môn mà người tu học Phật Pháp thực hành.
Hiện nay, các tăng ni Giáo hội Phật giáo Việt Nam đang thực hành hạnh đầu đà, tu khổ hạnh tại các chùa.
Các cơ sở tự viện theo đúng tránh pháp và quy định của pháp luật.
Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho hay.
Đối với những trường hợp bộ hành của ông Lê Anh Tú đã bị các tiktoker, youtuber lợi dụng đầy hình ảnh câu view.
Đưa ra nhiều bình luận xúc phạm tới đạo Phật và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đây là vấn nạn câu view, lợi dụng hình ảnh Phật giáo rất cần phải chấn chỉnh.
Do đó, giáo hội đã thông báo để tránh biến tướng hóa đồng hóa với Phật giáo như một vài trường hợp đáng tiếc.
Năm chú tiểu, các nhà sư ở Long An tham gia các trò chơi giải trí, thách thức danh hài, ca hát, nổi sóng trong dư luận thời gian dài.
Đồng quan điểm trên, Thượng tọa Thích Thanh Huân, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho rằng.
Xét bình diện, nhiều người cho rằng ông Minh Tuệ là sư. Bản thân ông Minh Tuệ không nhận mình là sư mà chỉ nhận là công dân.
Thượng tọa Thích Thanh Huân nêu rõ, một vài năm trở lại đây xuất hiện một số chuyện không đáng có.
Từ việc nhỏ thành việc lớn, quá tầm ảnh hưởng không nhỏ đến Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Truyền thông như con dao hai lưỡi, nhiều youtuber đã đưa lên mạng xã hội hút nhiều người xem tạo thành làn sóng.
Hiện tượng xã hội nhìn chung vào dân trí chạy theo số đông, không có định hướng trong nhận thức của người dân.
Nếu giáo hội không có văn bản thì nhiều người cũng không biết đó có phải là tu sĩ hay không.
Nếu giáo hội ứng xử không khéo thì thành hiện tượng rộ lên, trở nên dư luận không hay.
Về hiện tượng sư Thích Minh Tuệ, Thượng tọa Thích Thanh Huân cho biết, Giáo hội Phật giáo Việt Nam không cấm.
Nhưng nếu khuyến khích sẽ rất khó trong quản lý nhà nước, tổ chức xã hội để quản lý con người.
Việc quản lý vì bản thân các tăng sĩ có vai trò ảnh hưởng nhất định trong xã hội.
Nếu không quản lý trở thành tự do, không phải văn hóa của mình và rất dễ bị lợi dụng.
Không như Ấn Độ hay nước đa tôn giáo, đa văn hóa.
Nếu để tự do các tạo nổi lên như nấm thì không thể quản lý được.
Vài năm trở lại đây, nhiều đạo lạ, chưa kể có những tà đạo hình thành ảnh hưởng đến xã hội.
Răn dạy mang tính chất mê mụi con người.
Chính vì thế, phía nhà nước, chính quyền địa phương cũng cần phải có quản lý xã hội tốt.
Hiện tượng ông Minh Tuệ không gì đáng rầm rộ, nhưng do tác động của nhiều mặt.
Một phần nhìn nhận xã hội hiện nay liên quan đến Phật giáo.
Vị này, nhiều người nghĩ nhiều tới đạo Phật hơn là các đạo khác và cho rằng đây là vị thầy.
Thượng tọa Thích Thanh Huân nói thêm.
Ngày 16 tháng 5, Ban Tôn giáo Chính phủ đã có văn bản gửi tới phòng ban tôn giáo.
Sở Nội vụ các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về trường hợp của ông Thích Minh Tuệ.
Nổi tiếng trên mạng xã hội vì mặc trang phục mang hình thức như tu sĩ Phật giáo.
Đi bộ từ Nam ra Bắc, rồi từ Bắc vào Nam.
Theo bước đầu xác minh, ông Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú.
Sinh năm 1981, quê ở xã Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Không phải là tu sĩ Phật giáo của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trước đây, ông Thích Minh Tuệ đã ba lần đi bộ theo hình thức thực hành phương pháp tu tập.
Hạnh đầu đà nhưng không thu hút sự quan tâm của nhiều người.
Liên quan đến hiện tượng sư Thích Minh Tuệ, giáo sư Nguyễn Hữu Liêm.
Nhà nghiên cứu triết học uy tín của Mỹ cho rằng.
Một khúc cây cao bao giờ cũng có hai đầu, một đầu chỉ lên thiên đàng, đầu kia chỉ xuống địa ngục.
Cùng một cách hành đạo nhưng nó có thể mang hai tác dụng tiêu cực và tích cực khác nhau.
Cũng theo giáo sư Nguyễn Hữu Liêm, nên coi chuyện bộ hành của ông Thích Minh Tuệ là chuyện bình thường.
Nếu dân chúng không tụ họp làm mất trật tự hay tắc nghẽn giao thông.
Thì không nên phê phán hay làm lớn chuyện này lên.
Theo giáo sư Nguyễn Hữu Liêm, chuyện các nhà sư Phật giáo.
Hay đi khất thực không có gì là xa lạ ở Á Đông hiện nay.
Nhất là các khu vực ở Đông Nam Á như Thái Lan, Campuchia, Việt Nam.
Ở Mỹ cũng hay bắt đầu xuất hiện các vị sư hành khuất như thế.
Thỉnh thoảng có những nhà sư đi tam bộ nhất bái, đi ba bước, lạy một lạy.
Trong chuyến viễn hành cả mấy trăm dặm.
Có điều ở Thái Lan hay ở Mỹ không ai tụ tập để xem hay cúng bái.
Có lần, nhà sư ở Mỹ đi trên siêu cao tốc California.
Thì cảnh sát giao thông đến yêu cầu đi vào đường đi bộ.
Vì rất nguy hiểm đến tính mạng và vi phạm luật giao thông.
Năm trước ở California hay New York.
Các nhà sư thuộc khối Ấn giáo cũng nhảy múa, ca hát, đánh trống ầm ĩ ở các khu phố.
Thiên hạ cũng tò mò đứng lại coi.
Ông Liêm nhấn mạnh nên coi chuyện bộ hành của ông Thích Minh Tuệ là chuyện bình thường.
Nếu dân chúng không tụ họp hay làm mất trật tự, tắc nghẽn giao thông.
Thì không nên phê phán hay làm lớn chuyện lên.
Còn việc đánh giá phá hoại đạo Phật hay không?
Thì hãy nhắm đến các vấn đề về giới luật hơn là hành vi và ngôn từ.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam nên ban hành những.
Quy chế nội bộ nhằm điều tiết hành vi như là bộ hành và các chuyện khác.
Trong đó bao gồm cả giao giảng giáo lý cho quần chúng.
Gây quỹ quyên góp nhằm bảo vệ hình ảnh, uy tín và đạo đức cho tăng lữ.
Điều quan yếu là bản chất của hành đạo thay vì một màn trình diễn tôn giáo.
Nhiều khi các vị sư đi hành khuất như là một hạnh khổ nhục để nhằm chinh phục bản ngã.
Nhưng không biết rằng chính cái ngã nó lại làm phát triển to lớn sự trình diễn đạo hạnh ấy.
Liên quan đến việc các nhà sư tu luyện kiểu ông Thích Minh Tuệ.
Trong Phật giáo có được quy định cụ thể hay không?
Ông Liêm nhận định, giới luật nhà Phật rất rộng và khắt khe.
Nó tùy vào tầm mức của tu học mà tu sĩ hay cư sĩ nguyện giữ giới mức ở mức độ tương ứng.
Thời Đức Phật còn tại thế, khuất thực chỉ giới hạn cho bữa ăn trưa.
Nhận được những gì trong bình bát thì ăn cái đó, kể cả đồ ăn mặn.
Các tông phái tiểu thừa và Đông Nam Á ở miền Nam Việt Nam vẫn còn theo truyền thống ấy.
Có vẻ như ông Thích Minh Tuệ không bị ràng buộc vào quy ước của giáo hội nào.
Có thể ông muốn đưa ra một thông điệp phủ nhận hiện tượng quyên góp tiền bạc.
Tai tiếng của một số trường hợp hiện nay.
Một khúc cây bao giờ cũng có hai đầu, một đầu chỉ lên thiên đàng, đầu kia chỉ xuống địa ngục.
Cùng một cách hành đạo, nhưng nó có thể mang hai tác dụng tiêu cực tích cực khác nhau.
Đối với người tu sĩ trẻ tuổi, nên tu học với tăng đoàn thì mới có khả năng duy trì giới luật.
Chứ ra xã hội một mình thì dễ vướng bụi trần và sẽ hư hỏng.
Việc ông Thích Minh Tuệ khước nhận tiền bạc, chỉ nhận đồ ăn vào buổi sáng.
Không quan tâm đến khen chê của người đời, chỉ tu tập như ông nói là mang lại hạnh phúc cho bản thân.
Ông Liêm cho hay, truyền thống tiểu thừa của Phật giáo thì ưu tiên là giác ngộ bản thân.
và xa lánh trần thế, đó là ưu và khuyết điểm của nó.
Thử hỏi khi ta đi thiên hành giữa công lộ, dáng đi tử tốn.
Oai nghiêm với sự chiêm bái và ngưỡng mộ của quần chúng, liệu đó là tu tập hay ngã vọng?
Nếu muốn thực hành hạnh Bồ Tát thì có nên làm việc thiện cho chúng sinh.
Ví dụ, trồng trọt hoa màu để đem biếu cho người nghèo, lên vùng cao vùng sâu mở lớp học cho con em nghèo khó, mù chữ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé